Tỉnh Bình Dương cũng đã tổ chức họp mặt kỷ niệm 71 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh ngày 2 tháng 9.
Hướng về Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, với lòng tự hào và trân trọng biết ơn các thế hệ đi trước.
Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân Bình Dương nguyện đoàn kết một lòng, tập trung vào những giải pháp quan trọng để chủ động tạo lợi thế cho địa phương.
Trong việc tiếp tục khai thác thế mạnh về vị trí địa lý, tiềm năng đất đai, sự sáng tạo của các tầng lớp nhân dân.
Kết hợp chặt chẽ giữa nội lực và ngoại lực thành sức mạnh tổng hợp nhằm đáp ứng các yêu cầu nhiệm vụ ngày càng cao của công cuộc đổi mới.
Phấn đấu hoàn thành các mục tiêu và nhiệm vụ đề ra nhằm xây dựng Bình Dương ngày càng văn minh, hiện đại, là thành phố trực thuộc Trung ương trước năm 2030.
Nhân dịp này, Tỉnh ủy Bình Dương đã trao tặng huy hiệu 30 năm đến 70 năm tuổi Đảng cho 211 đảng viên.